Tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp và làm việc.
Với đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink.
Tại buổi tiếp, đồng chí Thuận Hữu và ngài đại sứ bày tỏ vui mừng về những bước phát triển tốt đẹp.
Thực chất trong mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, thảo luận về triển vọng hợp tác báo chí.
Giữa hai nước, tăng cường trao đổi đoàn công tác, chú trọng chia sẻ thông tin, nhất là trong bối cảnh.
Hai nước đang có nhiều hoạt động kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đồng chí Thuận Hữu đã cảm ơn Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam về những đóng góp nhằm thúc đẩy mối quan hệ.
Giữa hai nước cũng như hợp tác trong lĩnh vực báo chí và truyền thông, trong đó việc giúp báo Nhân dân.
Có được những tài liệu quý cho bộ phim tài liệu Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh, biên niên sử truyền hình.
Mong muốn Đại sứ quán tiếp tục hợp tác cùng báo Nhân dân tuyên truyền về mối quan hệ hai nước.
Trong thời gian tới, bày tỏ ấn tượng trước những nỗ lực của Việt Nam trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đại sứ Kritenbrink cho biết sẵn sàng chia sẻ với báo chí Mỹ và thế giới về câu chuyện thành công của Việt Nam.
Đại sứ nhấn mạnh mong muốn tiếp tục hợp tác với báo Nhân dân và các cơ quan báo chí của Việt Nam.
Là cầu nối cung cấp thông tin, góp phần tăng cường sự hiểu biết giữa nhân dân hai nước.
Thúc đẩy hơn nữa quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.